Vào trưa ngày 30 tháng 9, người dân phát hiện Dung điều khiển xe máy chở nạn nhân vào bãi xe đầu kéo.
Ở chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức.
Một lúc sau, người dân phát hiện nạn nhân gục trong vũng máu, nên riêng Dung lấy xe tay ga bỏ đi.
Người dân đưa nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Sau khi sát hại nạn nhân, Dung đã lấy của nạn nhân chiếc iPhone 14 Pro Max.
Một đôi bông tai vàng và khoảng 15 triệu đồng, sau đó lẩn trốn.
Lực lượng công an đã bắt được Dung vào chiều cùng ngày.
Bước đầu Dung khai nạn nhân có nợ nần Dung khiến hai bên nảy sinh mâu thuẫn.
Ngoài hành vi giết người, Công an tp Thủ Đức đang xem xét xử lý Dung về hành vi cướp tài sản.
Sáu năm tù là bản án mà Tòa Nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên phạt đối với bị cáo Nguyễn Minh Lâm, 22 tuổi.
Chú xã An Nghiệp, huyện Tuy An về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 15 tháng 1 năm 2023.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tuy An gồm 3 đồng chí.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực thị trấn Trí Thạnh.
Thì phát hiện Nguyễn Minh Lâm điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Nẹt bô xe nổ to, có dấu hiệu thay đổi kết cấu xe.
Đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng trong tổ công tác ra hiệu lệnh cho Lâm dừng xe để kiểm tra.
Lâm không chấp hành mà tăng ga điều khiển xe tông trực diện.
Làm đồng chí Hùng tổn thương cơ thể lên tới 66%.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đang điều tra.
Truy bắt nhóm đối tượng xông vào một cửa hàng dùng gậy và dao tấn công hai người.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại hình ảnh hai người.
Nam một nữ đang ở trong một cửa hàng trên phố Ngọc Lâm.
Thì bất ngờ có 2 đến 3 đối tượng, một người mặc áo xôm công nghệ.
Một đối tượng đầu chọc cầm gậy và dao lao vào tấn công.
Vụ việc diễn ra trong khoảng thời gian chưa đầy một phút.
Các đối tượng sau đó nhanh chóng bỏ chạy, hai nạn nhân bị thương.
Được đưa đi bệnh viện.
Vụ việc được cho là xảy ra vào chiều ngày hôm qua, 30 tháng 9.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản, hai đối tượng.
Đinh Văn Tiến và Đinh Ngọc Hoàng vừa bị công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ bắt giữ.
Hai đối tượng trên là thủ phạm gây ra vụ cướp giật điện thoại iPhone 11 Pro Max.
Của một cháu bé vào tối ngày 24 tháng 9 vừa qua.
Ngoài vụ cướp giật trên, Đinh Văn Tiến và Đinh Ngọc Hoàng.
Còn thực hiện một số vụ cướp giật tài sản.

Địa bàn huyện Thanh Sơn và huyện Thanh Thủy, khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ một xe mô tô, ba chiếc điện thoại di động.
Trong đó có một chiếc iPhone 11 Pro Max.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa giải cứu thành công hai mẹ con sau hơn 5 năm bị bán sang Trung Quốc làm vợ.
Trước đó vào ngày 15 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được đơn của một người phụ nữ.
Tố cáo Hoàng Thị Lên đã có hành vi lừa bán hai mẹ con chị gái của người phụ nữ trên.
Sang Trung Quốc làm vợ.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 17 tháng 9, các lực lượng đã giải cứu thành công.
Hai mẹ con nạn nhân và đưa về Đắk Lắk đoàn tụ với gia đình.
Tại cơ quan công an, Hoàng Thị Lên khai nhận đầu năm 2018, Lên cùng với Cơ sinh sống.
Tại Trung Quốc đã rụ rỗ đưa hai mẹ con nạn nhân vượt biên bán cho một người đàn ông Trung Quốc.
Với giá là 4.000 nhân dân tệ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc.
xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên anntv